Cá anh vũ là loài cá đặc hữu quý hiếm chỉ có ở khu vực sông Lô của tỉnh Phú Thọ.
Hiện nay do điều kiện và môi trường nuôi ngày càng khó khăn nên việc nuôi dưỡng bảo tồn loài cá này gặp rất nhiều trở ngại.
Trước thực tế này, thì Chi cục Thủy sản tỉnh Phú Thọ đã ứng dụng công nghệ sinh sản nhân tạo và nuôi thử nghiệm cá anh vũ thương phẩm.
Để cung cấp cho các cơ sở ươm tạo và nuôi trồng thủy sản.
Đây là những con cá anh vũ có tuổi đời từ 5 đến 7 năm, được thu thập từ nhiều nguồn khác nhau để thuần hóa.
Tạo thành đàn cá bố mẹ, chuẩn bị cho việc sinh sản nhân tạo, tạo ra đàn cá anh vũ giống hậu bị để cung cấp cho các cơ sở ươm tạo và nuôi trồng thủy sản.
Đối với việc sinh sản nhân tạo và áp dụng tiến bộ kỹ thuật thì là góp phần là cái việc là chúng ta chủ động được cái nguồn giống, số lượng để đáp ứng cái nhu cầu người nuôi.
Cái thứ hai là cái quyết định được cái số lượng cũng như là chất lượng của cái đàn cá, cá giống đảm bảo tiêu chuẩn.
Và một cái nữa đó là cái sản lượng giống sẽ được nâng cao lên rất là nhiều.
Còn đây là đàn cá anh vũ giống được tạo ra bằng phương pháp sinh sản nhân tạo, đang được nuôi tại tri cục.
Bằng mắt thường có thể thấy những con cá này có trọng lượng và kích thước tương đối đồng đều, màu sắc đẹp mắt, sinh trưởng và phát triển khỏe mạnh.
Cái ưu điểm của phương pháp này là khi chúng ta nuôi vỗ như vậy thì chúng ta có thể cái mức độ thành thục của con cá sẽ đảm bảo ở mức tốt nhất.
Nó sẽ hơn rất nhiều so với tự nhiên.
Trong quá trình sinh sản nhân tạo thì là khi mà chúng ta sử dụng các cái biện pháp tác động vào thì nó đảm bảo được cái tỷ lệ, thứ nhất là tỷ lệ thụ tinh, rồi thì tỷ lệ nở, rồi thì là tỷ lệ đảm bảo cái tỷ lệ sống trong quá trình ương nuôi.
Thì nó sẽ cao hơn đối với sinh sản tự nhiên rất nhiều.
Thực tế cho thấy, việc ứng dụng công nghệ sinh sản vào nuôi dưỡng bảo tồn cá anh vũ đã góp phần không nhỏ trong việc bảo vệ sự đa dạng nguồn tài nguyên thủy hải sản.
Ngoài giống cá Anh Vũ, Chi cục Thủy sản Phú Thọ hiện đang sản xuất các giống cá quý hiếm khác như dầm xanh, chiên, bỗng và cá lăng chấm bằng phương pháp sinh sản nhân tạo.